Trước diễn biến phức tạp của ổ dịch tại xã Mê Linh, huyện Mê Linh.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 Nguyễn Đức Trung.
Yêu cầu các đơn vị tập trung giả soát, xác minh tất cả các trường hợp liên quan.
Ra quyết định cách ly y tế và lấy mẫu xét nghiệm.
Trong đó ưu tiên những trường hợp liên quan đến chợ hoa Mê Linh.
Trưởng ban chỉ đạo, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung nhấn mạnh.
Cần phải đặc biệt lưu ý đến hành trình của bệnh nhân số 243. Bệnh nhân này là người.
Kinh doanh hoa tại chợ hoa Mê Linh là đầu mối cung cấp hoa cho các tỉnh từ Hà Tĩnh trở ra.
Nên nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng là rất lớn.
Ngoài ra, ông Nguyễn Đức Trung cũng yêu cầu tất cả những người đã từng đến Hạ Lôi.
Hay có liên quan đến chợ hoa ở quận Tây Hồ.
Và các điểm mua bán hoa ở các nhà tăng lễ trên địa bàn thành phố cũng phải được lấy mẫu cách ly.
Đồng thời ra soát kỹ các trường hợp có biểu hiện bệnh trong cộng đồng.
theo các chuyên gia một trong những nội dung cần phải lưu ý hiện nay
đó là có đến sáu mươi tám người nhiễm covid mười chín không có triệu chứng bệnh

Thì có khả năng sẽ bỏ sót 2/3 người có nguy cơ nhiễm.
Hiện nay thì giai đoạn mà dịch bắt đầu có lây lan cộng đồng ở phạm vi hẹp.
Và nếu mà chúng ta không triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống.
Đặc biệt là biện pháp cách ly mà gọi là giãn cách xã hội.
Thì cái việc mà chúng ta duy trì được cái thành quả này là rất khó khăn.
Tất cả các cái nhiễm trùng đường hô hấp mà phải vào bệnh viện.
Mà không rõ nguyên nhân gì.
Thì tất cả các cái ca này đều phải coi là ca nghi ngờ là Covid 19.
Chứ còn cứ lúc nào.
Bây giờ cũng nhăm nhăm là xem có yếu tố dịch tễ hay không.
bây giờ không phải như vậy
Phải chuyển hướng và phải làm rộng rãi hơn.
Để phát hiện sớm nguồn bệnh.
Thành phố sẽ tiếp tục mở rộng xét nghiệm trên diện rộng.
Khuyến khích người có biểu hiện bệnh tự giác đi xét nghiệm.
Sở Y tế sẽ tập huấn lấy mẫu cho đội ngũ y tế cơ sở.
Bảo đảm lấy mẫu, xét nghiệm được từ 5 đến 7 mẫu.
Đồng thời xây dựng quy trình khám chữa bệnh.
Quản lý bệnh nhân phù hợp với yêu cầu phòng chống dịch.